Đối mặt với những hiểm họa vô cùng lớn trong tương lai không xa.
Nạn chặt phá rừng ở Việt Nam hiện nay đang trở thành vấn đề hàng đầu cần được giải quyết triệt để.
Hiện diện tích rừng tự nhiên đang ngày càng suy giảm.
Và một trong những nguyên nhân dẫn tới tình trạng phá rừng.
Đó là do người dân chưa có nhận thức đúng đắn về quy hoạch đất rừng hợp lý.
Người dân sống ở khu vực xung quanh vẫn có thói quen lên rừng chặt cây làm nhà.
Bán gỗ, đốn củi một cách thiếu ý thức.
Quy hoạch rừng để xây dựng thủy điện, nhà máy, làm trang trại.
Bà con đồng bào dân tộc thiểu số thì vẫn còn tập tục đốt rừng làm nương rẫy.
Và một nguyên nhân khác là sự cấu kết của cán bộ kiểm lâm với lâm tặc chuyên chặt phá cây rừng.
Theo báo cáo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trong năm 2018, lực lượng chức năng đã phát hiện trên 12.900 vi phạm pháp luật về rừng.
Độ che phủ ở nước ta hiện còn chưa đến 40%.
Diện tích rừng nguyên sinh chỉ còn khoảng 10%.
Chặt phá rừng là nguyên nhân gây biến đổi khí hậu, hiệu ứng nhà kính.
Môi trường môi sinh bị ô nhiễm, gia tăng tình trạng lũ quét, sói lở, dịch bệnh phát sinh.
Diện tích rừng bị suy thoái thì hậu quả từ bão lũ gây ra lại càng tăng cao.
Và trở thành mối đe dọa nguy hại đến cuộc sống của con người và nền kinh tế nước nhà.
Trước thực tiễn nhiều cánh rừng tự nhiên.
Nhiên đang bị chảy máu, công tác giữ rừng gặp nhiều khó khăn.
Nhiều dự án trồng rừng đã được triển khai nhằm nâng cao diện tích che phủ.
Đồng thời làm thay đổi nhận thức của mỗi người dân về tầm quan trọng của những cánh rừng.
Để từ đó, mỗi người dân đều có thêm tình yêu và động lực để bảo vệ rừng.
căn nhà của gia đình anh triệu văn thắng tại xóm bai xã cao sơn huyện đà bắc tỉnh hòa bình

Nhiều năm qua đã trở thành điểm tập trung của những người đàn ông.
Để cùng chia sẻ kinh nghiệm cũng như những câu chuyện xoay quanh rừng.
Là xã miền núi nhiều đời nay, người dân Cao Sơn sống nhờ rừng.
Thế nhưng 10 năm trở lại đây, thói quen cũng như quan niệm về rừng của mọi người đã có sự thay đổi.
Đầu tiên là mình là đưa cái dự án này về thì mình thành lập nhóm, xong mình đưa dự án này về để tham gia.
Nói chung là trước đây thì những cái khu rừng.
Thì bỏ trống, nhưng mình mang cái dự án này về mình thực hiện thì bà con dần dần là nó đi theo.
Xung quanh bây giờ là cơi nó kín hết rồi.
Anh Thắng là một trong 18 người nông dân được lựa chọn để tập huấn cũng như hưởng lợi từ dự án thêm cây.
Đây là một dự án nằm trong chương trình hợp lực do Tổ chức Xã hội Dân sự trong Phát triển CISU của Đan Mạch tài trợ.
Được Trung tâm Khuyến lâm Đan Mạch DFE quản lý về vận hành và chuyên môn kỹ thuật.
Với sứ mệnh hỗ.
Trợ người dân quản lý bền vững nguồn tài nguyên thiên nhiên.
Địa bàn hoạt động bao gồm 2 tỉnh, 3 huyện, 26 xã và 106 thôn.
Nâng cao hiệu quả kinh tế cho người nông dân từ việc sản xuất rừng.
Thứ hai là chống xói mòn rừng đầu nguồn.
Và thứ ba là mục đích thứ ba là giảm thiểu biến đổi khí hậu và hiệu ứng nhà kính.
Từ năm 2010 đến nay.
Dự án thêm cây đã và đang có nhiều tác động tích cực tới môi trường.
Cũng như người dân của hai tỉnh Hòa Bình và Hà Tĩnh.
Dự án đã chú trọng tới việc xây dựng nguồn nhân lực nòng cốt ngay tại địa phương.
Bằng cách tổ chức bồi dưỡng kiến thức, kỹ thuật cho những người nông dân giàu kinh nghiệm sản xuất.
kinh doanh lâm nghiệp tham gia.
Nông dân được học kỹ thuật trồng, chăm sóc, cải tạo rừng, bảo vệ phòng chống cháy rừng.
Cũng như có kỹ năng hạch toán kinh tế hộ.
Hoàn thành khóa tập huấn trở về địa phương, chính họ sẽ trở thành người cầm tay chỉ việc.
Trực tiếp hướng dẫn cho những bà con cùng thôn xóm.
Phương thức nông dân giúp nông dân đã nhanh chóng phát huy hiệu quả.
Nhờ sự đơn giản, dễ hiểu, phù hợp với trình độ nhận thức của người dân.
Tập trung vào thực hành mà đến nay đã có 3 hợp tác xã lâm nghiệp và dịch vụ môi trường.
Sáu nhóm nông dân trồng rừng tại 26 xã.
Quản lý hiệu quả 3.500 ha rừng và có 3.800 hộ nông dân được tham gia vào dự án.
Từ đó cải thiện đời sống người dân và giúp người dân gắn bó hơn với rừng.
Dự án thêm cây cũng đã thuộc Hội Nông dân tỉnh tổ chức và quản lý.
Đã triển khai đến địa bàn xã và thành lập các tổ nhóm để phát triển trồng rừng.
Qua quá trình thực hiện thì thấy rằng là các tổ nhóm hoạt động khá hiệu quả.
Và cái rừng của xã hàng năm đều.
Đều tăng và vượt kế hoạch so với chỉ tiêu đề ra.
Như là keo thì bình thường 4-5 năm họ đã khai thác rồi thì giá trị thứ nhất giá trị thấp.
Giá trị kinh tế thấp, thứ hai là giá trị về môi trường là cũng thấp.
Và bây giờ họ cũng đã biết là họ để 7 đến 8 năm sau là rừng gỗ lớn.
Thì là bán sẽ được giá hơn và cái thời gian để rừng tốt hơn.
Mà cái hiệu quả kinh tế thì là so với trước và sau dự án thì đã tăng lên 70% về cái việc.
Từ việc trồng rừng của các hộ tham gia dự án.
Từ cái việc mà tăng cái hiệu quả kinh tế đó thì hộ dân cũng đã tăng được cái đời sống lên.
Ví dụ là đã lo cho con cái học hành hoặc là mua sắm các dụng cụ trong nhà và sửa chữa nhà cửa.
Không chỉ đem lại hiệu quả kinh tế, các hoạt động thiết thực của dự án.
Còn đem lại hiệu quả lâu dài khi góp phần nâng cao nhận thức, ý thức.
Thay đổi tư duy về quản lý, phát triển rừng cho nông dân trên địa bàn.
Bên cạnh đó, việc hình thành các nhóm sản xuất đã tạo cơ hội cho các thành viên nhóm được thường xuyên gặp gỡ.
Bàn bạc, giải quyết khó khăn, vừa tăng hiệu quả công việc, vừa tăng sự gắn kết trong cộng đồng.
Trên cơ sở đó, các nhóm còn lồng ghép hoạt động của dự án vào các hoạt động phát triển kinh tế, xây dựng nông thôn mới của địa phương.
Bên cạnh việc ổn định nguồn thu nhập từ rừng, dự án còn đóng góp vào mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Khi góp phần nâng cao ý thức bảo vệ rừng của người dân, tạo sự kết nối cộng đồng bền chặt.
Những chuyển biến mà dự án thêm cây đem lại còn có ý nghĩa tích cực trong phát triển bền vững.
Khi góp phần giảm nhẹ thiên tai, bảo vệ môi trường sinh thái, ứng phó hiệu quả với biến đổi khí hậu.
Ý thức bảo vệ môi trường, bảo vệ cây, bảo vệ rừng của mọi người dân cũng được nâng cao lên rất nhiều.
Vì song song các hoạt động tập huấn về kỹ thuật thì chúng tôi có những hoạt động về truyền thông.
Truyền thông bảo vệ rừng, dù là chống bà con thì thường có tập quán là đốt.
Nghĩa là phát nương, đốt rẫy.
Nhưng mà từ khi có dự án thì cũng hạn chế được cái việc đốt nương làm rẫy.
Và cái việc phát dọn thực bì bằng lửa thì cũng được hạn chế.
Khi trực tiếp trồng thêm cây, giữ thêm rừng, chính mỗi người dân tham gia dự án.
Đã càng hiểu thêm về biến đổi khí hậu và thấm thía hơn tầm quan trọng của những cánh rừng.
Bà con nhân dân thì thực ra mà nói là cũng trong người cũng không thể nào hiểu được.
Hết, thế nhưng mà cũng phải nói rằng là so với trước đây thì bà con nhân dân mình.
Phải nói rằng là cũng rất là am hiểu nhiều về cái vấn đề là biến đổi khí hậu.
Trồng cây này là nó phủ được những cái đất đồi này nó không sạt lở.
Nó đỡ hẳn như trước đây để trống.
Với lại thứ hai nữa là cái khí hậu nó mát mẻ hơn, nó hài hòa hơn.
Nó không nóng như trước.
Ví dụ như cái đoạn đường này thì trước thì mình đi thì nó nắng nóng.
Nhưng bây giờ mình đi qua đây là nó mát hẳn, nó khác hẳn.
Trong 10 năm triển khai, dự án đã từng bước thu được kết quả khả quan.
Tuy nhiên, để tiếp tục phát triển, nhân rộng mô hình thì đòi hỏi đơn vị triển khai dự án.
Cũng như các cấp chính quyền, người dân và doanh nghiệp phải cùng chung tay tìm ra giải pháp.
Vì đây là một cái dự án liên quan đến cây lâm nghiệp.
Thì cái thời gian chu kỳ kinh doanh của nó dài.
Nên là cái việc đánh giá hiệu quả lúc đầu thì là cũng chưa được cao.
Ví dụ như là đối với cây lâm nghiệp.
Cây nông nghiệp thì thời gian nó ngắn.
trồng rau trồng lúa thì mấy tháng chúng ta thấy luôn hiệu quả
Nhưng đối với nông nghiệp thì chu kỳ kinh doanh thì nó ít nhất là phải 7 đến 8 năm.
Thì 7, 8 năm sau thì mới thấy hiệu quả.
Hoặc là ít nhất là phải 4 đến 5 năm sau khi cây phát triển tầm đấy thì họ thấy hiệu quả.
Người dân chưa nhìn thấy được cái hiệu quả đầu tiên trước mắt.
Nên là lúc đầu thì có một vài khó khăn vì chu kỳ kinh doanh của lâm nghiệp nó dài.
Đầu ra khi tiêu thụ thì nó còn rất khó khăn.
Vì ở đây là những cái thương lái nhỏ lẻ.
Họ đến thu mua như thế này.
Thì là bà con mình cũng một số cũng các cái cánh rừng bị mình gọi là bị chèn ép giá.
Kết quả đạt được cũng như khó khăn còn tồn tại của dự án thêm cây.
Là một ví dụ về câu chuyện phát triển rừng và tạo sinh kế cho người dân tại Việt Nam.
Trong tương lai, với việc người dân tham gia đã có kinh nghiệm trong việc trồng và quản lý rừng.
Cũng như có trách nhiệm với rừng.
Đây là điều kiện thuận lợi để dự án này phát triển theo hướng trồng rừng bền vững.
theo tiêu chuẩn quốc tế.
Năm 2017, Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt chương trình quốc gia về giảm phát thải khí nhà kính.
Thông qua hạn chế mất và suy thoái rừng.
Bảo tồn, nâng cao chữ lượng carbon và quản lý bền vững tài nguyên rừng.
Đến năm 2030, hay còn gọi là chương trình REDD cộng.
Theo đó, đến năm 2020, góp phần giảm phát thải khí nhà kính thông qua các hoạt động REDD cộng.
Nâng cao độ che phủ rừng toàn quốc lên 42% và diện tích các loại rừng đạt 14,4 triệu hectare.
Giai đoạn từ 2021 đến 2030, ổn định diện tích rừng tự nhiên đến hai nghìn.
Ít nhất bằng diện tích đã đạt được tại năm 2020 và tăng độ che phủ rừng toàn quốc lên 45%.
Góp phần thực hiện mục tiêu quốc gia đến năm 2030, giảm 8% tổng lượng phát thải khí nhà kính.
So với kịch bản phát triển thông thường.
Theo cam kết tại thỏa thuận Paris về biến đổi khí hậu.
Mức đóng góp có thể tăng lên 25% khi nhận được hỗ trợ quốc tế.
Chương trình được thực hiện trên phạm vi toàn quốc.
Ưu tiên vào các khu vực là điểm nóng về mất rừng và suy thoái rừng.
Vùng chịu tác động của biến đổi khí hậu và có tiềm năng chữ lượng carbon rừng.
Trong đó, nhằm giảm mất rừng và suy thoái rừng, dự án sẽ tiếp tục giả soát.
Điều chỉnh quy hoạch sử dụng rừng và đất rừng.
Bảo đảm mục tiêu 16,24 triệu ha đất sử dụng cho mục đích lâm nghiệp vào năm 2020.
Hỗ trợ sản xuất nông nghiệp, ngư nghiệp bền vững và không gây mất rừng hay suy thoái rừng.
Cải thiện quản trị rừng và cải thiện sinh kế cho người dân sống trong và gần rừng.
Tăng cường thực thi pháp luật lâm nghiệp.
Ngoài ra, chương trình sẽ đánh giá và nhân rộng các mô hình kinh doanh rừng năng suất cao và rừng gỗ lớn.
Thí điểm, đánh giá và nhân rộng mô hình quản lý rừng tự nhiên bền vững.
Bảo vệ, bảo tồn và phục hồi rừng, cải thiện môi trường kinh tế và tài chính cho lâm nghiệp.
Trong năm 2019, cả nước đã trồng được gần 240.000 hectare rừng, vượt 12,6% kế hoạch năm.
Trong đó, rừng phòng hộ đặc dụng 11.000 ha, rừng sản xuất 227.000 ha.
Bên cạnh đó, ngành lâm nghiệp và các địa phương đã tích cực trồng cây phân tán.
Chăm sóc hiệu quả rừng trồng và tập trung khoán bảo vệ rừng.
Đáng chú ý, năm 2019, công tác khoán bảo vệ rừng cả nước đã đạt hơn 6 triệu hectare.
Việc trồng rừng tại các địa phương đã có quy hoạch, tạo sự liên kết bền vững giữa doanh nghiệp và người trồng rừng.
Trong năm qua, các địa phương đã sản xuất được hơn 600 triệu cây giống.
Công tác kiểm soát chất lượng giống cây rừng đã đạt 85%.
Diện tích rừng trồng chưa được kiểm soát chất lượng.
Chủ yếu do cá nhân, hộ gia đình tự đầu tư, tự chuẩn bị cây giống trồng rừng.
Quan trọng hơn, nhằm phục vụ công tác xuất khẩu gỗ và lâm sản.
Từ năm 2014 đến hết năm 2019, cả nước đã trồng được hơn 230.000 ha rừng trồng thâm canh gỗ lớn.
Trong năm nay, để phấn đấu cả nước trồng rừng đạt 220.000 ha.
Ngành lâm nghiệp đang sát sao chỉ đạo các địa phương tích cực trồng rừng tập trung theo quy hoạch.
và chứng chỉ rừng quốc gia, đẩy mạnh trồng rừng ngập mặn ven biển.
Phát triển diện tích rừng sản xuất có sẵn để bổ sung nguồn nguyên liệu gỗ hợp pháp theo quy định.
Phục vụ ngành chế biến, sản xuất gỗ và lâm sản tiêu dùng nội địa và xuất khẩu đạt giá trị cao.
Đến nay, nguồn nguyên liệu gỗ trong nước đã đáp ứng được hơn 70% nhu cầu cho sản xuất sản phẩm xuất khẩu.
Giá trị xuất khẩu lâm sản cũng tăng trưởng nhanh.
Từ năm 2010 đến nay, bình quân tăng hơn 10% một năm.
Trong đó, nhóm đồ nội thất có giá trị xuất khẩu lớn nhất trong các nhóm hàng xuất khẩu gỗ và lâm sản.
Nhằm chủ động hơn nữa nguồn nguyên liệu cho chế biến, tạo sức cạnh tranh trên thị trường.
Đồng thời nâng cao hiệu quả kinh tế cho người trồng rừng.
Tổng cục Lâm nghiệp đang xây dựng đề án phát triển ngành công nghiệp chế biến gỗ và lâm sản ngoài gỗ bền vững.
Tiếp tục duy trì việc trao đổi thông tin với các hiệp hội doanh nghiệp.
Để nắm bắt kịp thời những khó khăn, vướng mắc của doanh nghiệp trong xuất khẩu lâm sản.
Tuy diện tích trồng rừng ở nước ta tiếp tục tăng, nhưng rừng nguyên sinh cũng như đa dạng sinh học.
Vẫn bị đe dọa bởi các hoạt động phát triển kinh tế của con người.
Điều này đòi hỏi các cơ quan quản lý cần nghiêm túc giữ rừng nguyên sinh, tránh tình trạng phát triển dựa trên các con số.
Dù ở Việt Nam chưa có tính toán chính xác về hiệu quả của giữ và trồng rừng với việc giảm lượng khí thải CO2.
Nhưng Viện Công nghệ Liên bang Thụy Sĩ đã có những nghiên cứu đầu tiên tính toán số lượng cây xanh cần trồng.
Khu vực cần trồng và lượng khí thải CO2 có thể giảm từ việc tái phục hồi các lá phổi xanh trên khắp thế giới.
Kết quả nghiên cứu cho thấy tổng diện tích có thể trồng cây xanh trên trái đất là 900 triệu hectare.
Có thể hấp thu 205 tỷ tấn carbon, chiếm hơn 60% lượng khí thải carbon do con người gây ra.
Việc phục hồi rừng cũng góp phần giảm lượng khí thải trong không khí xuống mức thấp nhất trong gần một thế kỷ.
Nghiên cứu cũng cho thấy rõ ràng phục hồi rừng là giải pháp tốt nhất hiện nay.
Để góp phần ứng phó với tình trạng biến đổi khí hậu.
Và tại Việt Nam, có gần 25 triệu người được hưởng lợi liên quan đến rừng.
Chính vì vậy, giữ và phát triển rừng đồng nghĩa với việc ổn định sinh kế.
Bảo đảm cân bằng giữa phát triển kinh tế với bảo vệ môi trường, thực thi mục tiêu phát triển thiên niên kỷ.
Thêm màu xanh của rừng.
thì chúng ta sẽ cảm nhận được những lợi ích
Có thêm được lá chắn bảo vệ khỏi những tác động xấu của thiên tai và biến đổi khí hậu.
Mong rằng những dự án thiết thực nhằm gia tăng diện tích che phủ của rừng.
Sẽ ngày càng được triển khai trên nhiều địa phương.
Thưa quý vị, tháng 6 là tháng hành động vì môi trường.
Năm nay thì nhiều hoạt động ý nghĩa hưởng ứng tháng hành động vì môi trường.
Đã được Bộ Tài nguyên và Môi trường phát động thực hiện.
Nhằm lan tỏa ý thức bảo vệ môi trường và bảo tồn thiên nhiên.
Theo chủ đề của Ngày Môi trường Thế giới năm nay là hành động vì thiên nhiên.
Theo chương trình môi trường của Liên Hợp Quốc.
Năm nay là năm quan trọng đối với các quốc gia trong việc cam kết bảo tồn thiên nhiên và đa dạng sinh học.
Với việc tăng cường đồng loạt các biện pháp, hoạt động nhằm phục hồi các hệ sinh thái bị suy thoái.
Ứng phó với biến đổi khí hậu, tăng cường an ninh lương thực, bảo vệ tài nguyên nước.
Đây là thời điểm mỗi quốc gia cần có những hành động cụ thể, thiết thực vì thiên nhiên và trái đất.
Trong toàn cầu cũng như mỗi một quốc gia có trách nhiệm đối với thiên nhiên, đối với đa dạng sinh học.
Bởi vì đó là cuộc sống, đó là cái thịnh vượng của con người, của tất cả mọi dân tộc trên thế giới.
Không riêng một dân tộc nào, không riêng một cái đảng phái nào.
Tất cả mọi người đều phụ thuộc vào thiên nhiên và môi trường.
Chính vì thế mà cái việc mà chúng ta tuyên truyền, kết nối làm sao cho cộng đồng.
Đặc biệt các giới thanh niên.
Ở trong toàn cầu cũng như trong nước chúng ta để có cái ý thức bảo vệ thiên nhiên.
Chính là bảo vệ cuộc sống thịnh vượng của mình.
Một trong những hoạt động được đoàn thanh niên của Bộ Tài nguyên Môi trường thực hiện.
Trong tháng hành động vì môi trường là đạp xe phát động tháng hành động.
Cũng như tuyên truyền về bảo vệ môi trường, giảm phát thải do giao thông, nâng cao sức khỏe.
Cũng trong tháng hành động vì môi trường, Cục Bảo tồn Thiên nhiên và Đa dạng sinh học.
Cũng phát động cuộc thi ảnh đa dạng sinh học Việt Nam năm 2022.
Cũng tại sự kiện này, tọa đàm thanh niên với công tác bảo tồn thiên nhiên.
Và đa dạng sinh học cũng được tổ chức để cung cấp thông tin.
Chia sẻ kinh nghiệm, tinh thần bảo vệ môi trường giữa các thế hệ.
Hoạt động của đoàn thanh niên tham gia vào các hoạt động bảo vệ môi trường.
Có ý nghĩa rất là tích cực giúp cho các bạn thanh niên, các đoàn viên thanh niên.
Có thêm ý thức trong công tác bảo vệ môi trường.
Cũng như là có cái hoạt động, có những hành động thiết thực.
Để làm cho môi trường chúng ta ngày càng xanh, sạch, đẹp.
Để cho đất nước chúng ta đạt được cái mục tiêu là phát triển bền vững.
Với đoàn thanh niên của Tổng cục Môi trường.
Là những người mà đang công tác trong ngành.
Chúng tôi nhận thức được cái vai trò của đoàn thanh niên.
Trong cái hoạt động bảo vệ môi trường nói chung.
Là những người mà công tác, là những người có chuyên môn.
Được đào tạo rất bài bản trong việc các hoạt động bảo vệ môi trường.
Thì đoàn thanh niên của Tổng cục Môi trường.
Những đoàn viên thanh niên đang công tác tại Tổng cục Môi trường.
Sẽ là những nhân tố theo tôi.
Đó là những yếu tố quan trọng.
Là những nhân tố để chúng ta thúc đẩy cái hoạt động bảo vệ môi trường.
Bên cạnh đó, đoàn thanh niên còn có những hoạt động cụ thể và tích cực khác.
Để hưởng ứng ngày môi trường thế giới.
Cũng như là các hoạt động để hưởng ứng tuần lễ biển hải đảo ngoài đại dương thế giới.
Thì Đoàn Thanh niên Bộ cũng đã phát động một cuộc thi hết sức là ý nghĩa.
Đó là các sáng kiến về văn phòng xanh thân thiện với môi trường.
Trong toàn ngành tài nguyên môi trường.
Sau khi cuộc thi kết thúc.
Thì ban thường vụ Đoàn Thanh niên.
Bộ Tài nguyên Môi trường sẽ có những cái bộ tiêu chí chung.
Để áp dụng cho các cơ quan tham mưu đối với lãnh đạo bộ.
Để phổ biến nhân rộng trên địa bàn toàn quốc.
Cũng như là các tỉnh thành đoàn trên địa bàn toàn quốc.
Trong tháng hành động vì môi trường.
Với sự ủng hộ của các cấp chính quyền địa phương và các tổ chức quốc tế.
Công tác bảo vệ môi trường đã được cả xã hội quan tâm.
Và tổ chức triển khai nhiều hoạt động có ý nghĩa, thiết thực và hiệu quả.
Hướng tới nâng cao nhận thức cho xã hội.
Về bảo vệ môi trường thường xuyên vì một môi trường phát triển bền vững. Đến đây thì thời lượng.